Nhân ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã tổ chức đoàn thăm hỏi, chúc mừng.
Đồng thời lắng nghe tâm tư nguyện vọng của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tại những địa điểm đến thăm, đoàn đã chúc mừng và biểu dương sự đóng góp của các doanh nghiệp.
Và sự phát triển của thành phố trên các lĩnh vực trong thời gian qua.
Đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát, thành phố Đà Nẵng đã nhận được sự hỗ trợ kịp thời.
Của cộng đồng doanh nghiệp chung tay cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Về định hướng khôi phục các hoạt động trong thời gian tới, lãnh đạo thành phố yêu cầu các doanh nghiệp.
Cần phải có chiến lược kinh doanh mới riêng đối với các đơn vị kinh doanh du lịch.
Cần phải có kế hoạch đổi mới sản phẩm du lịch, tăng cường quảng bá và thu hút khách nội vùng.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất vẫn là cần phải đảm bảo an toàn sức khỏe cho du khách được đặt lên hàng đầu.
Đoàn cũng đã đến thăm và lắng nghe giải thích nhiều vấn đề thắc mắc của doanh nghiệp trong quá trình hoạt động.
Đồng thời mong rằng các doanh nghiệp sẽ sớm vượt qua khó khăn.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự tăng trưởng chung của nền kinh tế thành phố.